Gia Lê Quốc Vinh nhấn mạnh rõ ràng người Việt cần thời gian để thay đổi định kiến này. Muốn thế mọi người dân phải tôn trọng pháp luật, có những hành xử đàng hoàng, minh bạch và có trách nhiệm với xã hội, không riêng gì những người bán hàng rong. Về những cơn lên đồng chửi bới người bán trái cây, theo chuyên gia Lê Quốc Vinh, người dùng mạng xã hội cần bình tĩnh, khách quan hơn, tránh phán xét cảm tính, đó cũng là văn hóa ứng xử của người dùng khi tham gia mạng.
Một câu chuyện nhỏ lại bị đẩy lên thành nghiêm trọng trên mạng xã hội.
Cuộc sống của người phụ nữ bán hàng rong bỗng chốc bị xáo trộn nặng nề sau cơn bão thịnh nộ từ dư luận.
Còn quý vị nghĩ sao về vụ việc này?
Hãy để lại quan điểm của mình phía dưới phần bình luận cho chúng tôi biết nhé.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.